Trước diễn biến nắng nóng gay gắt những ngày vừa qua và tại nhiều địa phương.
Nguy cơ cháy rừng đang được cảnh báo ở cấp nguy hiểm.
Trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi kiểm tra.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế về công tác phòng chống cháy rừng.
Nắng nóng liên tục từ ngày 4 tháng 6 đến nay, độ ẩm không khí thấp và gió nồm càng làm lửa bùng lên mạnh.
Và lan rộng ra nhiều diện tích rừng.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động các cán bộ chiến sĩ và nhiều phương tiện phối hợp với các lực lượng có liên quan.
Như kiểm lâm, bộ chỉ huy quân sự tỉnh, dân quân tự vệ, lực lượng bảo vệ rừng tại chỗ và người dân.
Tiến hành dập lửa, di rời các hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Hiện nay do nắng nóng tiếp tục kéo dài nên Bộ đã có những giải pháp cùng tỉnh ra soát.
Ngăn chặn nguy cơ cháy rừng có thể tiếp tục diễn biến phức tạp trong thời gian tới.